Trong các ngày 22 và 24 tháng 7, các cơ quan chức năng Việt Nam, các cơ quan đại diện Việt Nam tại các nước châu Âu, châu Mỹ và châu Phi.
Phối hợp với các cơ quan chức năng sở tại đưa gần 540 công dân Việt Nam về nước an toàn.
Hành khách trên chuyến bay bao gồm trẻ em dưới 18 tuổi, học sinh sinh viên đã kết thúc chương trình học.
Người cao tuổi, người ốm đau, người đi du lịch thăm thân, người lao động hết hạn thị thực và hợp đồng lao động.
Các cơ quan đại diện Việt Nam đã làm việc và phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng sở tại.
Để hỗ trợ các thủ tục, hướng dẫn công dân di chuyển đến các sân bay, đồng thời cử cán bộ tới các sân bay.
Để hỗ trợ trực tiếp công dân hoàn tất các thủ tục trước khi lên máy bay về nước.
Với mục tiêu bảo đảm sức khỏe cho công dân, ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh.
Hãng hàng không đã thực hiện nghiêm túc các biện pháp về an ninh, an toàn và vệ sinh dịch tễ trong suốt chuyến bay.
Ngay sau khi hạ cánh xuống các sân bay Việt Nam, những người tham gia chuyến bay đã được giám sát y tế và cách ly tập trung theo đúng quy định.